Một đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ Lào về Việt Nam vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai triệt phá, bắt giữ thành công 5 đối tượng trong đường dây, thu giữ 14 bánh heroin, 15.000 viên ma túy tổng hợp, 2,7 kg thuốc phiện và nhiều tài liệu có liên quan.
Khoảng 8 giờ 50 phút ngày 13 tháng 4, lực lượng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai phối hợp với công an xã Tân Dương, huyện Bảo Yên áp sát ba nhóm đối tượng và bắt quả tang Giàng Thị Chú, Hoàng Cờ khi hai đối tượng đang mang trên người 14 bánh heroin.
Khi bị lực lượng chức năng bắt giữ, các đối tượng chống trả quyết liệt, có đối tượng còn định nhảy xuống sông chảy nhằm tẩu thoát.
Mở rộng điều tra, cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra lệnh giữ.
Và bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hoàng Trung, Vàng Dung và Giàng Xeo Phong về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tiếp tục mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Hoàng Cờ, phát hiện trong nhà có 15.000 viên ma túy tổng hợp và 2,7 kg thuốc phiện.
Với tội danh giết người, hai bị cáo Nguyễn Văn Lợi và Lê Thái Dương vừa bị Tòa Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đưa ra xét xử vào sáng nay.
Theo cáo trạng, vào chiều ngày 19 tháng 6, Dương trở Lợi đến nhà trọ của anh Nguyễn Hoài Thanh để đòi nợ.
Giữa anh Thanh và Lợi xảy ra xô xát và đánh nhau, Dương dùng dao mang theo đâm làm anh Thanh ngã gục.
Thanh được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nhưng sau đó đã tử vong. Kết quả giám định nguyên nhân dẫn đến tử vong là do sốc mất máu cấp.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Lợi 12 năm tù và Lê Thái Dương 16 năm tù cùng về tội giết người.
Mặc dù không phải là các đại lý bán vé máy bay, tuy nhiên bốn đối tượng ở Thanh Hóa đã tự lập ra và mua các fanpage.
Lấy tên các phòng vé máy bay để nhận tiền đặt mua vé rồi chiếm đoạt mà không trả vé cho khách.
Với hành vi này, bốn đối tượng đã bị lực lượng chức năng công an tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Đôn Khánh, Lê Sĩ Tú, Lê Văn Bình, Lê Văn Ngọc, cả bốn đều ở huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Từ tháng 1 năm nay cho đến khi bị phát hiện bắt giữ, bốn đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tiền đặt mua vé máy bay của nhiều người ở các địa phương trong nước với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tạm giữ hình sự Nguyễn Minh Toàn, quê Phú Yên để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Vào trưa ngày 12 tháng 4, Toàn nhậu tại phòng trọ của nạn nhân, đến chiều cả hai cùng đi hát karaoke.
Mâu thuẫn trong phòng hát, Toàn đã về phòng trọ để lấy mã tấu chém hai nhát khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Gây án xong Toàn về khu nhà trọ.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Công an thị xã Phú Mỹ đã bắt giữ đối tượng Toàn.
Dùng dao đâm và đe dọa bạn trai nhằm cướp tài sản, đối tượng Bùi Thị Mỹ Tiên, chú tại huyện Châu Thành A.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A tỉnh Hậu Giang khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội cướp tài sản.
Trước đó vào trưa ngày 27 tháng 3, Tiên đã hẹn bạn trai đến đón tại nhà một người quen.
Khi đến điểm hẹn, nạn nhân bị Tiên từ phía sau cầm dao đâm nhằm cướp chiếc xe máy.
Lúc này nam thanh niên được đưa đi cấp cứu. Tiên có ý định tiêu thụ chiếc xe máy nhưng không thành.
Sau khi gây án, Tiên đã bỏ trốn, tuy nhiên đã bị bắt giữ.
Kết quả xét nghiệm nhanh, cơ quan công an phát hiện Tiên dương tính với ma túy.
Với hành vi sử dụng quần áo trang phục cấp bậc hàm công an rồi sử dụng mạng xã hội Zalo để kết bạn với những người phụ nữ có điều kiện về kinh tế.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tiền của bị hại, đối tượng Đinh Thành Hiếu, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, tạm trú thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang tạm giữ để điều tra.
Vào ngày 13 tháng 4, Công an phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc nhận tin báo của người dân về việc nghi vấn Đinh Thành Hiếu giả mạo công an để chiếm đoạt tài sản của người khác.
Qua làm việc, Hiếu khai nhận để có tiền tiêu xài cá nhân và đánh bạc.
Vào đầu tháng 8 năm 2022, Hiếu lên mạng xã hội tìm mua một bộ quần áo quân phục công an nhân dân cấp hàm trung tá.
Sau đó tìm kiếm những người phụ nữ có điều kiện về kinh tế, mời kết bạn trên Zalo, gửi ảnh mặc trang phục công an và giới thiệu đang công tác ở Bộ Công an để vay mượn tiền.
Với thủ đoạn trên, Hiếu đã chiếm đoạt của khoảng 9 phụ nữ ở nhiều địa phương khác nhau với số tiền trên 126 triệu đồng.
Vụ việc đang được đội cảnh sát hình sự công an thành phố Châu Đốc điều tra xử lý.
Không chỉ là một cá nhân như là vụ việc trên, Công an Hải Phòng vừa triệt phá một đường dây giả danh công an để lừa đảo.
Tinh vi hơn là nhóm đối tượng này đã lợi dụng công nghệ để lừa đảo các bị hại nhằm chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Ghi nhận sau là bài học cảnh giác nhằm tránh mắc bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Trước đó ngày 9 tháng 3 năm 2023, Phòng An ninh Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng nhận được đơn báo tố giác tội phạm của một phụ nữ sinh sống trên địa bàn.
Về việc bà nhận được nhiều cuộc gọi từ một đối tượng tự xưng là công an, đang truy nã người có liên quan đến mình và yêu cầu bà phối hợp với cơ quan công an điều tra.
Đối tượng trên yêu cầu bị hại chuyển ngay tiền vào tài khoản ngân hàng để ban chuyên án làm việc và phải giữ bí mật, không được để lộ sự việc.
Người phụ nữ trên đã đến ngân hàng và chuyển gần 160 triệu sang một tài khoản ngân hàng khác như yêu cầu của các đối tượng.

Số tiền rút được. Từ tháng 8 năm 2022, Việt và Lâm đã nhận và chuyển cho đối tượng.
Ở nước ngoài tổng cộng khoảng 3,5 tỷ đồng và hưởng lợi 700 triệu đồng.
Các đối tượng đã không thực hiện chuyển khoản theo như các vụ việc trước đây chúng tôi đã làm.
Mà các đối tượng đã thực hiện cái việc là rút tiền mặt ra và ra các cái cửa hàng Viettel và các cửa hàng.
Chuyển tiền nội địa trong nước để chuyển tiền cho các đối tượng mà đã được chỉ định.
Thì gây ra đứt cái mạch dòng tiền là chúng tôi sẽ khó được truy vết các cái dòng tiền.
Tình hình tội phạm sử dụng công nghệ cao để phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngày càng nhiều.
Và có diễn biến phức tạp với nhiều phương thức thủ đoạn phạm tội tinh vi, có xu hướng đan xen.
Kết hợp giữa nhiều hình thức lừa đảo khác nhau. Có những vụ án mang tính chất lừa đảo xuyên quốc gia.
Trên không gian mạng, gây thiệt hại lớn về tài sản và bức xúc trong nhân dân.
Bên cạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng công an.
Thì nhân dân cũng cần tự nâng cao ý thức cảnh giác, trang bị những kiến thức cần thiết.
Để nhận biết và phòng tránh trước thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo.
Với hành vi đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Lâm Đồng.
Năm đối tượng vừa bị khởi tố để điều tra.
Năm đối tượng gồm Phan Hoàng Vũ, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Lâm Đồng.
Phạm Tấn Tấn, phó phòng kiểm định, Hồ Tấn Phương, Huỳnh Tấn Hiệp, đăng kiểm viên và Phùng Văn Hồng.
Thanh tra viên Sở Giao thông Vận tải liên quan đến hành vi nhận tiền bồi dưỡng từ các khách hàng.
Để bỏ qua các lỗi vi phạm trong kiểm định xe cơ giới.
Ngoài ra, các cán bộ này còn móc nối để làm thủ tục nhanh khi tiếp nhận xe cơ giới.
Đến làm thủ tục đăng kiểm, nghiệm thu xe cơ giới cải tạo.
Cơ quan điều tra xác định Phùng Văn Hồng có vợ làm giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Phúc.
Chuyên thiết kế cải tạo ô tô.
Trong quá trình hoạt động, Hồng và vợ có những tác động để hợp thức 200 hồ sơ đăng kiểm.
Tại các trung tâm đăng kiểm 4901S thành phố Đà Lạt và 4902S thành phố Bảo Lộc.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa đồng loạt tổ chức kiểm tra 9 chi nhánh của công ty cổ phần tập đoàn tài chính F88.
gọi tắt là chi nhánh F88 trên địa bàn, qua đó phát hiện chấn chỉnh một số sai phạm.
Liên quan đến hoạt động của các chi nhánh F88.
Hiện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có 9 chi nhánh đang hoạt động theo quy trình chung của công ty tài chính F88.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 5 chi nhánh có các sai phạm như lập sổ quản lý.
Lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh không đúng hoặc không đầy đủ theo quy định của Bộ Công an.
Báo cáo định kỳ về tình hình kết quả thực hiện các quy định về an ninh trật tự không đúng thời gian.
Không trung thực, không đầy đủ, không có kho quản lý tài sản cầm cố theo quy định.
Với các sai phạm trên, lực lượng công an lập hồ sơ xử lý và sẽ xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Nam vừa phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan.
Triệt phá chuyên án bắt hai đối tượng mua bán vận chuyển trái phép 5 bánh heroin.
Xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, lực lượng công an đã bắt hai đối tượng gồm.
Nguyễn Văn Ninh và Huỳnh Khánh Trình cùng chú Quảng Nam đang vận chuyển tàng trữ trái phép số lượng lớn chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 5 bánh heroin, 72 viên nén ma túy, 4 điện thoại di động.
Hai đối tượng khai từ Quảng Nam ra Nghệ An mua số ma túy trên với số tiền là 1 tỷ đồng.
Khi về đến Quảng Nam thì bị bắt giữ.
Chỉ với 3 triệu đồng tiền công, Đào Huy Hoàng, chú tại tỉnh Vĩnh Long đã nhận lời từ một đối tượng lạ mặt.
Để vận chuyển gần 1 kg ma túy đá từ tp hcm.
Về Cần Thơ bằng xe mô tô.
Tuy nhiên, việc làm phi pháp trên đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Long.
Phát hiện, ngăn chặn và bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 20 h 45 phút ngày 17 tháng 3, Hoàng bị phát hiện khi đang điều khiển xe máy.
Chở theo một người phụ nữ lưu thông trên quốc lộ 1 có vận chuyển theo một túi đựng gần 1 kg ma túy.
Quá trình xác minh làm rõ thì người phụ nữ đi chung với Hoàng không biết việc làm trên của Hoàng.
Nên cơ quan chức năng không xử lý hình sự.
Riêng Hoàng đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm.
Đào Huy Hoàng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Nguyễn Hoàng Bửu, chú thị xã Tân Châu về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó tối ngày 24 tháng 1, trong lúc nói chuyện với Võ Trường Giang, chú địa phương.
Cả hai đã xảy ra mâu thuẫn, Bửu đã lấy dao chém Giang nhiều nhát.
Sau khi gây án, Bửu bỏ trốn lên thành phố Hồ Chí Minh sinh sống.
Giang được người thân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích mười hai.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, hàng loạt ô tô bị bẻ gương, tạt sơn, rạch lốp khi đỗ qua đêm.
Tại một số khu vực trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Công an thành phố Hà Nội cho biết hiện đang.
Điều tra vụ việc và sẽ xử lý nghiêm hành vi này.
Sáng ngày 10 tháng 4, hơn 20 chiếc xe ô tô bị chọc thủng lốp khi đỗ qua đêm.
Trên một đoạn vỉa hè phố Nguyễn Phan Chánh thuộc phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Cái chi phí thiệt hại của tôi thì ước tính khoảng 4 đến 5 triệu một quả lốp.
Để lên vỉa hè là không đúng, sai quy định nhưng mà không còn cái cách nào khác.
Vì không có bãi đỗ xe, vì nó rất là xa xôi.
Sáng ra mà đi 2-3 cây số mà đi lấy được cái xe đi làm thì.
Cũng rất là vất vả.
Hành động này thì theo tôi là hành động phá hoại.
Còn chủ nhân của phá hoại này chưa biết là ai.
Nên là cũng mong là cơ quan điều tra vào cuộc sớm để mà tránh cái việc phát sinh tiếp theo.
Trước đó, vào giữa tháng 2, chiếc ô tô này cũng đã bị kẻ xấu xịt sơn lên thân xe.
Khi đỗ trên lề đường gần trung cư Ruby Goldmart City, đường Hồ Tùng Mậu.
Tương tự, hàng loạt xe ô tô đỗ trên đường Hoàng Minh Thảo, khu ngoại giao đoàn.
Quận Bắc Tử Liêm cũng bị bẻ gãy gương hoặc đập vỡ kính xe.
Đặc điểm chung của các vụ việc phá hoại là xảy ra tại các vị trí không có chức năng đỗ xe.
Không có người trông coi, khuất tầm nhìn.
Theo các luật sư, dù là vì lý do gì thì đây là những hành vi phá hoại và vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Người nào hủy hoại hoặc là cố tình làm hư hỏng tài sản của người khác.
Có trị giá từ 2 triệu đồng cho đến dưới 50 triệu đồng hoặc dưới 2 triệu đồng.
Nhưng thuộc một các trường hợp sau đây.
Tiền từ 10 triệu đồng cho đến 50 triệu đồng hoặc là phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm như là đã bị xử phạt vi phạm hành chính.
Về một trong các hành vi quy định tại điều này mà còn vi phạm gây ảnh hưởng đến xấu đến an ninh.
Trật tự an toàn xã hội.
Theo lực lượng chức năng, thời gian qua, khu vực quanh các tòa trung cư trên địa bàn phường.
Luôn nóng tình trạng xe ô tô dừng đỗ tự phát, đặc biệt tại vị trí xảy ra vụ việc.
Cơ quan chức năng đã dán thông báo đề nghị người dân không dừng đỗ xe.
Và chủ động gửi qua đêm ở những điểm có người trông giữ.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng sẽ xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Liên quan đến việc hủy hoại tài sản của người khác.